Nam Sudan là quốc gia trẻ nhất thế giới, được thành lập mới chỉ cách đây 6 năm.
Nhưng đây cũng là một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới bởi xung đột vũ trang giữa các phe phái.
Để góp phần trợ giúp nhân đạo và hạn chế những thiệt hại tàn phá của xung đột vũ trang.
Quân đội Nhân dân Việt Nam đã cử lực lượng tham gia phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Tại những điểm nóng về an ninh của Nam Sudan với vai trò sĩ quan liên lạc.
Cuộc sống, thực hiện nhiệm vụ và sinh hoạt của họ tại quốc gia châu Phi xa xôi này có gì đặc biệt?
Những chiếc container, có thể gọi đó là kiến trúc xây dựng.
Cũng là vật liệu xây dựng tại các căn cứ của phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở đất nước Nam Sudan.
Nếu không có người dẫn đi, bạn sẽ rất dễ bị lạc.
Bởi cả khu làm việc và khu nhà ở đều là những dãy container có kích cỡ giống nhau, xếp liền với nhau như thế này.
Nhưng với một đất nước như Nam Sudan thì ở trong căn cứ của Liên Hợp Quốc.
Và ở trong những container kín bưng không đồng nghĩa với an toàn.
Bởi nơi đây hoàn toàn có thể bị tấn công và đã từng bị tấn công nhiều lần. Khi mà chiến sự xảy ra ấy, thì cái việc sinh hoạt của mình sẽ bị ảnh hưởng, ví dụ như là mình không thể nấu ăn hàng ngày được, rồi mình cũng những cái cung cấp về điện nước nó có thể bị ngừng do những cái đạn nó bắn vào cái khu vực phát điện hoặc là những cái bể nước. Có một lỗ viên đạn của 12 7 nó bắn xuyên chữ, nó bắn đúng vào cái dòng.
Thế thì tôi cho rằng là số tôi nó cũng may mắn.
Vì cái bảng đấy và cái chữ đấy thì nó lại ngang ở đầu.
Nếu tôi ngồi như này thì nó ngang cái đầu này.
Thì nếu mà mình mà ở đấy thì có lẽ là cũng không biết chuyện gì xảy ra.
Sĩ quan liên lạc là vị trí quan trọng trong mọi hoạt động di chuyển.
Tuần tra hay các chiến dịch giải cứu khẩn cấp của phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Không có sĩ quan liên lạc, các cuộc tuần tra hay đoàn xe.
đều không thể di chuyển qua các trạm kiểm soát của quân chính phủ và phe đối lập.
Có rất nhiều súng ống.
Đây nó là một cái điều mà làm cho tôi cảm thấy.
Tại thời đầu tiên thì phải nói là cũng rất là băn khoăn.
Cũng rất là nó không được thực sự là yên tâm.
Thế nhưng mà qua một quãng thời gian làm việc thì cũng cảm thấy là cũng quen dần đi.
Nhưng Nam Sudan không phải chỉ có súng đạn và nguy hiểm.
Nhiệm vụ đã đưa họ tới với đất nước này như những người đồng nghiệp.
Và tinh thần trách nhiệm trong khi cùng nhau thực hiện nhiệm vụ.
Sự lạc quan và vui vẻ trong cuộc sống đã gắn kết họ với nhau.
Như cách mà họ vẫn thường gọi nhau, brother, nghĩa là những người anh em.
Tôi làm việc với Trung tá Hưng của quân đội Việt Nam được khoảng 4 tháng.
Cậu ấy là đồng nghiệp của tôi ở phòng sĩ quan liên lạc.
Cậu ấy làm việc rất cẩn thận, lịch thiệp và cũng rất vui tính.

Đội ta đi đâu cũng tích cực tăng gia sản xuất.
Để bảo đảm lương thực, thực phẩm và đặc biệt là rau xanh.
Điều này càng trở nên cần thiết ở thành phố Bentiu.
Nơi người dân chỉ quen ăn củ quả chứ không trồng rau.
Họ coi rau xanh chỉ là những loại cỏ không thể ăn được.
Do về cái tình hình an ninh ở đây nó không được bảo đảm.
Cho nên việc mà đi ra chợ để mua rau đó cũng là một vấn đề.
Trong một số các cái đám cỏ ở đây có những loại cỏ có thể ăn được.
Bản thân tôi là trước khi mới đến, khi chưa có rau.
Tôi đã phải đi ra những cái bãi cỏ đó để nhặt được những cái cỏ, loại cỏ có thể ăn được.
Và các đồng nghiệp họ thường hay cười.
Bởi vì họ không biết rằng là chúng ta lại có thể ăn được những cái loại cỏ như thế này.
Ở những nơi có khó khăn, có xung đột thì mới cần có lực lượng gìn giữ hòa bình.
Dù nhiều nguy hiểm hay vất vả.
Thì các đợt sĩ quan của Quân đội Nhân dân Việt Nam được cử sang làm nhiệm vụ.
Tại Nam Sudan.
qua đều hành thành tốt công việc của mình